Xem nào ông đi ăn quán khác ông phải cẩn thận. Nhiều người ta nhớ mặt rồi. So với vụ trộm quần áo ở Thanh Hóa thì anh chủ quán này quá tử tế rồi, cùng là chủ mà hành xử khác biệt quá.
Chủ quán dễ thương thật, cũng là một cách marketing rất hay, vừa cảnh báo cho những quán ăn khác nữa, cách xử lý xứng đáng 10 điểm.
Hành động quá khéo léo, đối nhân xử thế sao mà người ta vừa sợ vừa nể, như vậy mới hay.
Nói chuyện với người quyệt tiền mà vẫn nhẹ nhàng y như khách hàng thường vậy.
Liên quan tới vụ việc chủ shop Mai Hường tại Thanh Hóa bạo hành nữ sinh chỉ vì cô bé trộm chiếc váy 100.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tới quý vị thông tin mới nhất.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo.